Ngày 23 tháng 2, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã mời chủ xe 16 chỗ vượt sai quy định trên đèo Pren lên làm việc.
Theo đó, ngay sau khi video clip lan truyền trên mạng xã hội, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc xác định chủ xe.
Sáng ngày 13 tháng 2, chủ xe này đã thuê một nam thanh niên điều khiển xe ô tô 16 chỗ nói trên hướng từ Đức Trọng lên thành phố Đà Lạt.
Do gia đình có việc gấp, tài xế này đã vượt ô tô khách trên đèo Bren.
Sau khi thấy sự việc gây bức xúc trên mạng xã hội, người này đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Đà Lạt đã lập biên bản làm việc, đồng thời tiếp tục mời tài xế trên để xử lý nghiêm theo quy định.